Và Việt Nam. Trong số 3 phương án lựa chọn là sân Bandung Lautan Api, Manahan và Pakansari, AFF đã xem xét cẩn.